Các chuyên gia cảnh báo thời gian từ tháng 4 đến tháng 6 với những tác động của điều kiện thời tiết ở nước ta thì bệnh tay chân miệng sẽ bước vào giai đoạn gia tăng.
Và thêm vào đó thì ở thời điểm hiện tại, các em học sinh lại mới quay trở lại trường sau thời gian nghỉ dịch Covid-19, nên nhiều trẻ nhỏ còn chưa biết cách giữ gìn vệ sinh cá nhân.
Do vậy, nếu không có giải pháp phòng và xử lý triệt để sẽ tiềm ẩn nguy cơ bệnh lây lan trên diện rộng.
Tay chân miệng là bệnh truyền nhiễm thường gặp ở trẻ dưới 5 tuổi.
Bệnh lây lan qua tiếp xúc trực tiếp với dịch tiết của trẻ bệnh hoặc gián tiếp qua bàn tay, vật dụng nhiễm dịch tiết có chứa virus.
Trong một vài ngày trở lại đây, nhiều bệnh viện ghi nhận số ca bệnh nhi mắc tay chân miệng bắt đầu xuất hiện và gia tăng.
Trường hợp hai bệnh nhi này, các em mới đi học lại được ít ngày sau đợt nghỉ cách ly xã hội.
Tuy nhiên, nay lại tiếp tục phải gián đoạn việc đến trường do có những biểu hiện ban đầu của bệnh.